Hiện nhiều cơ sở giáo dục đào tạo trong ngành y khoa nói chung và tại thành phố Đà Nẵng nói riêng đã áp dụng hiệu quả mô hình viện trường.
Mô hình này không chỉ đáp ứng được nhu cầu thực hành của sinh viên mà còn giúp các em tích lũy kiến thức, kỹ năng khám chữa bệnh.
Để sau khi ra trường tìm được công việc phù hợp với khả năng của mình.
Tại Đà Nẵng, mô hình viện trường được triển khai trên cơ sở phối hợp giữa các trường đại học, cao đẳng y khoa.
Hoặc các trường đào tạo chuyên ngành y khoa với các bệnh viện trên địa bàn.
Theo đó, ngoài những giờ học trên lớp, sinh viên y khoa còn được thực hành tại các cơ sở đào tạo liên kết với bệnh viện.
Trung tâm y tế trên địa bàn. Qua đó, sinh viên được tiếp xúc với bệnh nhân dưới sự hướng dẫn, giảng dạy của các bác sĩ giàu kinh nghiệm.
Phù hợp với chuyên môn từng ngành học như dược, điều dưỡng, xét nghiệm.
Khi vào trường thì nhà trường đã tạo cơ hội cho tụi em ngay từ năm nhất đã có thể tham gia những hoạt động này.
Sau khi ra trường thì em sẽ có nhiều kinh nghiệm hơn thì mới có thể vững tay và đỡ bỡ ngỡ đối với các bệnh nhân.
Và những kinh nghiệm của điều dưỡng viên và các bác sĩ có thể truyền đạt cho tụi em thì nó sẽ cho tụi em những cơ hội để trưởng thành và có ích hơn.
Đối với sinh viên thì các em có thời gian tiếp cận ở thực tế nhiều hơn, thực hành thực tập tại ngay cơ sở y tế.
Rèn luyện được kỹ năng.

Trong thời gian qua, hầu hết các bệnh viện đã mở các lớp bồi dưỡng kỹ năng sư phạm y học cơ bản cho đội ngũ y bác sĩ tham gia công tác giảng dạy.
Để ngày càng đáp ứng yêu cầu ngày càng cao về chất lượng đào tạo cho sinh viên y khoa.
Sắp tới, Cục Khoa học Công nghệ và Đào tạo của Bộ Y tế sẽ tiến hành thẩm định các cấp mã đào tạo.
Khi đó các bệnh viện như Bệnh viện 199 sẽ trở thành cơ sở thực hành hiệu quả hơn đối với sinh viên y khoa.
Trên địa bàn Đà Nẵng.